Từ đầu năm cho đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã tái phát tại 20 tỉnh thành phố.
Và có gần 4.000 con lợn đã phải tiêu hủy.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn.
Yêu cầu các địa phương tập trung kiểm soát bệnh dịch.
Bộ đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về tận các địa phương.
Xử lý triệt để ổ dịch, kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Chủ động giám sát để phát hiện sớm, kịp thời xử lý rứt điểm ngay khi phát hiện lợn mắc bệnh.
Xử lý nghiêm các trường hợp không báo cáo dịch bệnh, bán chạy, giết mổ.
Vứt xác lợn bệnh ra môi trường, tăng cường kiểm soát việc vận chuyển buôn bán nhằm ngăn chặn dịch.